Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày.
Tháng 1 của chúng tôi. Những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Thưa quý vị, mới đây lực lượng chức năng đã phát hiện hai vụ việc.
Khai thác cát trái phép, chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn sau đây. Tại thời điểm bị bắt quả tang.
Trên 4 phương tiện không có biển kiểm soát đang chứa khoảng 25 mét khối cát. Qua kiểm tra, nhóm.
Người đi trên các phương tiện không xuất trình được các văn bằng chứng chỉ và giấy phép khai thác theo.
Quy định. Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ 4 phương tiện cùng tang vật để tiếp tục xác.
Minh xử lý theo quy định của pháp luật. Ngày 6 tháng 1 năm 2022, đội cảnh sát kinh tế ma túy môi.
Trường công an huyện Tứ Kỳ phối hợp công an xã Chí Minh, Tứ Kỳ kiểm tra phát hiện tại sông Thái Bình.
Thuộc thôn Bắc An, xã Chí Minh có một tàu vỏ sắt không biển kiểm soát đang khai thác cát trái phép.
Qua đo đạc ban đầu, lực lượng chức năng xác định số cát trên hai khoang hơn 83 mét khối.
Đồng loạt 6 siêu thị mini Tết không đồng được khai trương tại các quận Phú Nhuận, Gò Vấp, Tân.
Bình và huyện Hóc Môn, Củ Chi nhằm tạo điều kiện hỗ trợ cho các gia đình nghèo, người lao động khó.
Khăn được mua sắm các nhu yếu phẩm để chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đây là 6 siêu thị đầu tiên trong chuỗi 32 siêu thị sẽ được tổ chức tại tất cả quận huyện trên.
Địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và sẽ có thêm 6 siêu thị khai trương tại một số tỉnh thành trên toàn.
Quốc. Chương trình dự kiến sẽ giúp đỡ hơn 25.000 hộ gia đình lao động khó khăn có thêm niềm vui, bớt.
Lo toan trong mua sắm dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Còn gần một tháng nữa thôi mới đến Tết.
Nguyên đán 2022. Thế nhưng tại thời điểm này thì làng hoa Xuân Quan của huyện Văn Giang.
Tỉnh Hưng Yên đang tất bật chăm sóc cho các loại hoa cây cảnh để phục vụ nhu cầu của người.
Tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Những ngày này, tại thôn Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh.
Hưng Yên rộn ràng và sôi động hơn bao giờ hết nhờ vụ hoa đang vào Tết. Dạo quanh các hàng hoa.
Cây cảnh. Nhộn nhịp nhất vẫn là những cửa hàng hoa lan với đầy đủ những sắc màu và đa dạng về.
Chủng loại. Thị trường hoa lan năm nay thì rất là sôi động và các loại hoa khác năm nay cũng sôi.
Rộng nghiệp và người dân chơi thì bây giờ người ta đang sưu tầm rất là nhiều những cái loại hoa lan đột.
Biến và các loại hoa lan, đặc điểm của hoa lan Lai Châu cuối năm này thì họ mua rất là nhiều vì.
Hoa lan Lai Châu nó chuyên ở vào Tết. Năm nay, ngoài các loại hoa chậu, hoa giỏ treo như dạ yến thảo.
Cúc lá nho, ngọc thảo xoắn kết. Các nhà vườn cũng đầu tư trồng và nhân giống các giống hoa nhập ngoại.
Hoa lan hồ điệp với giá từ 130.000 đồng một cành cho đến vài triệu một chậu. Những giỏ hoa.
Rực rỡ đẹp mắt, phù hợp treo ban công, có giá từ 200 đến 500 nghìn đồng. Bên cạnh đó thì các loại.
Cây cảnh cũng phong phú và đa dạng không kém. Như thấy đây chúng tôi đã bày ở đây để có thể vừa để.
Trưng bày và vừa để bán cho mọi người, và cũng phải tìm hiểu thị trường để có thể bình ổn giá sao cho.
Giá cả phải chăng mà người mua có thể thỏa mãn với cái việc mua bán của mình. Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, tuy nhiên theo.
Dự báo thì sản lượng tiêu thụ cũng không vì thế mà giảm đi, nên các nhà vườn vẫn tất bật vào vụ. Để hoa.
Nở đúng dịp và đạt chất lượng cao. Các nhà vườn đã đầu tư nhiều kinh phí cho việc mua phân bón thuốc.
Lắp đặt các hệ thống mái che, đèn chiếu sáng để thúc đẩy quá trình sinh trưởng của cây hoa.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán 2022 đang cận kề, người dân làng Quất Tứ Liên của quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội đang tất bật chăm sóc, tạo dáng cho cây để cung ứng ra thị trường. Tuy nhiên thì nhiều nhà.
Vườn tại đây đã tỏ ra lo ngại rằng là đầu ra do lượng đặt mua năm nay rất thấp. Chỉ còn khoảng.
Ba tuần nữa là đến Tết Nguyên đán, nhưng thời điểm này tại làng quất Tứ Liên không còn cảnh tấp nập.
Nhộn nhịp vận chuyển quất đi khắp tỉnh thành như mọi năm. Anh Tuyến và một người bạn đã tìm đến nhà.
Vườn này để chọn mua quất cảnh. Đến sớm và cẩn thận lựa chọn nên anh đã chọn được cây quất ưng ý hơn.
Mọi năm. Năm ngoái thì thực ra là mình có đi từ 28 Tết cũng mua một cây ở đây, nhưng mà nói chung là.
Quả nó không được đẹp nhưng năm nay, năm nay thì quả nó đẹp hơn. Những ngày này, người dân phải thường.
Xuyên túc trực để vừa chăm bón cây, vừa mong mỏi thương lái. Do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhiều chủ.
Vườn còn làm những công đoạn của lao động thời vụ để tiết kiệm chi phí nhất có thể.
Theo bà Ngô Thị Ngà, Chủ tịch Hội làng nghề truyền thống quất cảnh Tứ Liên.
Hiện có khoảng 400 hộ trồng quất cảnh với tổng diện tích lên tới gần 30 hectare. Mỗi nhà vườn có.
Diện tích khoảng 1.000 m hai, số lượng những gốc quất vào khoảng vài trăm đến cả nghìn cây.
Năm nay so mọi năm là lượng khách chậm hơn mọi năm. Nếu như mọi năm giờ này là quất ra khỏi vườn.
Và khách đặt phải 50% rồi, nhà nào cũng hết một nửa. Nhưng mà năm nay đến giờ này thì chưa hết.
1/3. Về giá cả thì hạ hơn nhiều so với mọi năm. Hiện nay các nhà vườn tại Tứ Liên đang tập trung lo làm.
Nốt những công đoạn cuối cùng trước khi bán cho khách chưng Tết. Vừa chăm cây, họ vừa hy vọng tiêu.
Thụ được hết sản phẩm làm ra. Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua hàng loạt những tin tức kinh.
Tế trong nước nổi bật trong cụm tin kinh tế ngay sau đây. Mỗi ngày xuất nhập khẩu khoảng.
400 container, giảm một nửa so với quý trước, nhưng tại thời điểm này, cửa khẩu quốc tế Lào Cai là một.
Trong ít các cửa khẩu đang duy trì giao thương với Trung Quốc, góp phần giảm tải cho cửa khẩu quốc tế.
Hữu nghị. Nhiều hộ nông dân ở các huyện ven biển như Cầu Ngang, Duyên Hải, thị xã Duyên Hải, tỉnh.
Trà Vinh mạnh dạn chuyển đổi nuôi tôm sú, tôm thẻ chân trắng bán thâm canh, thâm canh trong ao đất.
Sang mô hình nuôi thâm canh ứng dụng công nghệ cao trong ao nổi, ao đất lót bạt cho lợi nhuận.
400 triệu đồng một hecta một vụ. Nuôi vịt ở Đồng Tháp nuôi theo mô hình vịt chạy đồng và vịt nuôi giỏ. Hàng.
Năm, Đồng Tháp cung cấp cho thị trường hơn 313 triệu trứng. Với giá trứng vịt hiện nay, thương lái mua.
Tại vùng nuôi từ 1.900 đến 2.000 đồng một trứng. Sau khi trừ các chi phí mỗi trứng, người nuôi lãi từ 7.
Đến 900 đồng. Theo ghi nhận của nhiều lãnh đạo doanh nghiệp xăng dầu Hà Nội, giá xăng trong nước.
Ở kỳ điều chỉnh ngày mai có thể tiếp tục tăng nếu không trích hoặc sử dụng quỹ bình.
Ổn giá xăng dầu có thể đồng loạt tăng từ 500 đến 700 đồng một lít. Sở Thông tin và Truyền
Thông Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội rà soát, trang.
Bị từ 50 đến 70% điện thoại thông minh cho người nghèo chưa có điện thoại thông minh trong năm.
2022 nhằm mục tiêu chuyển đổi số. Vì cái nhu cầu sức khỏe cho bản thân và cũng tin tưởng là mình sinh sống ở tòa nhà, mình sử dụng dịch vụ ở đây thì mình cũng sẽ được đảm bảo. Chúng tôi đang đứng ở giữa ngã ba đường, không biết được là phải đi đến.
Về đâu. Có những người thuê cả PT tập này, rồi có.
Thưa quý vị, rèn luyện nâng cao sức khỏe là nhu cầu chính đáng mà nhiều người đang hướng tới.
Thế nhưng thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số phòng tập thể hình lợi dụng tình hình dịch bệnh để lừa dối khách hàng.
Và câu chuyện mà chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây là một ví dụ như thế.
Ngay tại trung cư này, trước đây cũng đã từng có một phòng tập gym xuất hiện, nhưng sau đó buộc phải giải thể vì kinh doanh khó khăn.
Nhưng éo le hơn là những người đã mua thẻ tại phòng tập này.
Vì tin những lời quảng cáo mà những khách hàng một lần nữa đặt niềm tin vào một phòng tập thể hình cao cấp mới với tên gọi Câu lạc bộ Thể thao The Force Fitness. Họ cũng truyền thông rất là nhiều đến cư dân ở đây.
Họ mở phòng tập rất là tốt, rất là đẹp và cũng mời chúng tôi lên tham quan cùng với cả một nhóm cư dân là mua thẻ tập.
Theo danh sách, chỉ sau một thời gian ngắn mở phòng tập, đã có gần 300 người đóng tổng số tiền hàng tỷ đồng cho câu lạc bộ thể thao The Pháp Finish để mua thẻ tập.
Nhưng sau mấy tháng tạm nghỉ vì dịch bệnh, đến nay những gì mà khách hàng của câu lạc bộ này nhận được là câu trả lời không thỏa đáng.
Liên hệ sang đó thì họ nói vòng vo.
Vòng vo và cuối cùng là họ bảo là gì?
Họ không thể duy trì được nữa và họ sẽ trả chúng tôi 30% trên giá trị hợp đồng.
Hợp đồng tôi mua là 6 triệu tư.
Nhưng mà theo như tôi khảo sát bạn bè và những người thân của mình thì có những người mua gói tập, tức là bao gồm cả gói tập với cả chuyên gia ấy, thì nó lên đến tận 58 triệu.
Nếu tiếp tục đi tập thì phải đi tập ở xa và bất tiện.
Còn nếu dừng tập thì phải chấp nhận nhận lại 30% giá trị hợp đồng.
Không đồng ý với câu trả lời từ phía phòng tập.
Đại diện của hơn 100 nạn nhân trong vụ việc này đang hoàn thiện các khâu pháp lý để đòi quyền lợi hợp pháp cho mình.
Nhưng trước mắt, tiền thì chưa đòi lại được.
Còn phòng tập thì đã chuyển đi nơi khác.
Vậy nếu rơi vào hoàn cảnh như những nạn nhân vừa rồi thì chúng ta sẽ phải xử lý ra sao?
Và sau đây mời quý vị và các bạn tham khảo những ý kiến từ phía luật sư.
Cái vấn đề chúng ta phải nhìn nhận là cái vấn đề này là vấn đề hợp đồng kinh tế.
Cái sự giao dịch.
Dân sự giữa các bên mà cái việc bị ảnh hưởng bởi đại dịch này thì trong pháp luật dân sự cũng có quy định đây là trường hợp thuộc trường hợp bất khả kháng.
Thế tuy nhiên các cơ sở kinh doanh game cần phải lưu ý rằng cứ không phải bất khả kháng là anh được miễn trừ trách nhiệm.
Anh bất khả kháng thì anh phải dùng toàn bộ cái năng lực của anh để anh khắc phục cái sự việc đấy.
Còn về phía khách hàng thì rõ ràng chúng ta cần phải chọn.
Lựa chọn những cái.
Cơ sở mà có uy tín lâu đời và khi quan trọng nhất là khi đàm phán ký kết hợp đồng ấy.
Ở đây hợp đồng green hầu hết là mọi người cứ cho rằng đây là một cái hợp đồng mẫu.
Tức là đến đã được xây dựng sẵn rồi.
Anh chỉ có việc ký hay không ký, hoặc là thậm chí anh chỉ đàm phán về giá thôi.
Chứ còn anh không được đàm phán về quyền và nghĩa vụ hay là không được đàm phán về các cái hậu quả pháp lý xảy ra khi mà kết thúc.
Thế nhưng không phải, các bạn hoàn toàn có quyền được đàm phán các điều kiện liên quan đến hợp đồng và thậm chí đàm phán cả.
Hợp đồng nếu trong trường hợp mà khách hàng vi phạm hoặc là cơ sở chủ cơ sở vi phạm. Thưa quý vị, dịch Covid-19 đã ảnh hưởng lớn đến nhiều loại hình kinh doanh lớn nhỏ khác nhau.
Từ ăn uống cho đến thời trang làm đẹp.
Để có thể tồn tại thì bắt buộc các doanh nghiệp, người làm kinh doanh phải thay đổi hình thức kinh doanh.
Sau đây là phản ánh của phóng viên kinh tế và tiêu dùng.
Sau hơn một năm chờ đợi nhưng vẫn không thể kinh doanh do ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Cách đây hơn 2 tháng, chủ quán karaoke này đã quyết định tạm chuyển sang kinh doanh bún bò Huế.
Mặt bằng có sẵn, đầu tư thêm bàn ghế, thuê đầu bếp về dạy chế biến.
Đến nay, quán bún bò Huế này đã có doanh thu khoảng 12 đến 15 triệu đồng mỗi ngày.
Để duy trì về một hệ thống bún bò Huế Emma, chúng tôi đã đẩy mạnh qua các kênh bán hàng.
Tuyến thì thực sự rất hiệu quả. Tôi đã nhìn thấy được cái triển vọng của hệ thống bún bò Huế.
Và phản hồi khách hàng rất là tốt.
Chính vì vậy, các cái khoản thu nhập mang về thì hiện tại đã đủ tiền chi phí của nhân viên.
Còn để chi phí mặt bằng thì tất nhiên là không thể đạt được.
Đối với những chủ cửa hàng kinh doanh mặt hàng không thiết yếu như thời trang, may mặc lại càng chịu ảnh hưởng nặng nề.
Trong cái giai đoạn mà thời kỳ giãn cách, đặc biệt trong giai đoạn thời kỳ giãn cách.
Thì cái điều đấy thì nó gần như là chúng tôi không thể tiếp cận được với khách hàng theo cách truyền thống thông thường.
Mà chúng tôi phải chuyển sang hình thức kinh doanh mới, đấy là kinh doanh online.
Khách hàng có thể mua hàng từ xa cũng như là lựa chọn hàng hóa từ xa.
Nhưng bù lại cái giai đoạn này thì chúng tôi phải tập trung vào cái chất lượng chăm sóc khách hàng.
Mong mỏi của họ là hết dịch.
Nhưng trước mắt, họ đang chuyển đổi hình thức kinh doanh từ trực tiếp sang bán hàng trực tuyến.
Bằng hình thức livestream, bán sản phẩm trên các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada và Tiki.
Đồng thời chạy thêm các chương trình sale để hút khách và kiếm thêm thu nhập nuôi sống gia đình. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.